Ngày 27 tháng 10 tại thành phố Việt Trì, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức triển lãm ảnh và phim phóng sự tài liệu trong cộng đồng ASEAN tại Việt Nam.
Triển lãm giới thiệu 300 tác phẩm và gần 60 phim phóng sự tài liệu đạt giải và vào vòng chung khảo.
Của Liên hoan quốc tế ảnh, phim phóng sự tài liệu về đất nước con người trong cộng đồng ASEAN.
Trong các năm 2010, 2013 và 2015 do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Với nhiều chủ đề phong phú, các tác phẩm đã phản ánh đậm nét về văn hóa, con người.
Đất nước của các quốc gia, dân tộc trong cộng đồng ASEAN, giúp cho người xem hiểu rõ hơn.
Về văn hóa con người, môi trường sống của các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Qua đó, tạo điều kiện để các dân tộc trong khu vực ngày càng xích lại gần nhau.
Vì một nền văn hóa ASEAN giàu bản sắc, đa dạng và thống nhất.
Kết thúc triển lãm, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tặng toàn bộ các tác phẩm cho tỉnh Phú Thọ.
Để tiếp tục quảng bá, tuyên truyền sâu rộng tại các địa phương.